Israel đã mở các đợt tấn công vào khu vực phía bắc của dải Gaza trong chiến dịch được xem là dữ dội nhất trong nhiều tuần qua.
Các đợt tấn công mới nhất này đã san phẳng các khu dân cư trong khu vực mà Tel Aviv cho là nơi xuất phát các vụ tấn công nhằm vào binh lính Israel.
Theo truyền thông sở tại, xe tăng của quân đội Israel đã thực hiện một đợt tấn công mới ở đông Beit Hanun, nằm ở rìa phía bắc của dải Gaza.
Dù không tiến sâu vào thành phố này, nhưng đợt tấn công đã lan tới một số trường học, nơi mà người Palestine sơ tán đang trú ẩn.
Quân đội Israel cũng đã xác nhận mở các đợt tấn công nhằm vào khoảng 25 mục tiêu trên khắp dải Gaza.
Trước khi phát động các đợt tấn công, Israel đã yêu cầu người dân ở thành phố Beit Haliha ở phía bắc của Gaza sơ tán khẩn cấp.